Có 14 người dân canh tác tại các chòi rẫy bị nước lũ cô lập. Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng công an dùng cano tìm kiếm và đưa ra khỏi vùng nguy hiểm. Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái,
Mưa lớn trong những ngày vừa qua đã làm thiệt hại 64 ngôi nhà.
Trong đó 9 hộ ở huyện Văn Chấn và thị xã Nghĩa Lộ phải di rời khẩn cấp người và tài sản.
Còn lại bị ảnh hưởng do sạt lở ta luy.
Mưa lớn còn làm sạt lở trên quốc lộ 32 tại km 263 550 với khối lượng đất đá hơn 1.200 m khối.
Đường tỉnh 174 đi huyện Trạm Tấu sạt lở tại 3 điểm.
Tại km 11, km 17 500 và km 21 và hiện tất cả những điểm sạt lở trên quốc lộ, tỉnh lộ đã được khắc phục và thông đường.
Ngay sau khi mưa lũ gây thiệt hại, các huyện, thị xã, thành phố tập trung huy động lực lượng tại chỗ.
Cùng với đó, lực lượng công an cũng tham gia giúp các hộ dân bị ảnh hưởng.
Hót dọn đất đá sạt lở và đảm bảo an toàn giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết các địa phương chưa phân loại được cấp độ dịch bệnh.
Là hành khách vẫn cần phải xét nghiệm khi đi máy bay, tàu hay là xe khách.
Hiện nay các địa phương chưa công bố cấp độ dịch cho nên hành khách và các đơn vị vận tải.
Rất khó xác định được khách đi từ vùng nguy cơ nào.
Nếu ngành giao thông bỏ quy định xét nghiệm đối với hành khách khi các tỉnh chưa công bố cấp độ dịch.
Thì khách sẽ phải xin xác nhận của xã phường nơi cư trú về tình trạng dịch.
Như vậy sẽ gây khó cho khách.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết đang nghiên cứu giải pháp hài hòa.
Đảm bảo quyền lợi của hành khách và quy định phòng chống dịch.
Đồng thời kiến nghị Bộ Y tế có bản đồ số để phân loại các vùng dịch và cập nhật.
Để người dân biết tình hình vùng dịch nào.
Và doanh nghiệp cũng dễ theo dõi hành khách đi từ đâu đến.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can và đắt.
Và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hữu Lợi trong một tháng đã gây ra 5 vụ lừa đảo trộm cắp tài sản.
Để lấy tiền tiêu xài.
Và đây là đối tượng từng có một tiền án 2 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Mới ra tù vào tháng 9 năm hai nghìn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau đợt dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát tại tỉnh Đắk Lắk.
Lợi còn thất nghiệp cho nên đã bỏ lên thành phố Buôn Ma Thuột sống lang thang.
Vào ngày 1 tháng 7, Lợi đến phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột thuê nhà nghỉ để ở.
Và trộm của chủ nhà.
Một chiếc xe máy hiệu Vision đem bán được 14 triệu đồng.
Những ngày sau đó, lợi dụng mối quan hệ quen biết.
Lợi còn lừa mượn xe máy của bốn người khác tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Huyện Crong Park và huyện Chư Quynh để đem đi cầm cố.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của ANTV.
xin chào quý vị và các bạn
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Ngô Văn Đức, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Vân Lôi, xã Bình Yên, huyện Thạch Thất.
thành phố Hà Nội về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 2,5 cm trên sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội là đối tượng Sầm Văn Đức.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm mới, xã Quang Yên, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Hồ Minh Thuận sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Giang.
Xã Điện Trung, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Bị công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.